Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Australia Scott Morrison và phu nhân đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón Thủ tướng Australia tại Phủ Chủ tịch.
Tại buổi lễ, hai thủ tướng đã cùng duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đây là chuyến thăm riêng đầu tiên của một thủ tướng Australia đến Việt Nam kể từ năm 1994.
Và là chuyến thăm diễn ra sau hơn một năm kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Nhân chuyến thăm chính thức Australia của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tháng 3 năm 2015.
Việc Australia trở thành đối tác chiến lược thứ 16 của Việt Nam được xem là dấu mốc quan trọng trong quan hệ song phương.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Scott Morrison diễn ra trong bối cảnh quan hệ Việt Nam Australia phát triển mạnh mẽ.
Tin cậy chính trị ngày càng gia tăng thông qua trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao.
Hiện Việt Nam và Australia đều đã phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Đồng thời đang tích cực phối hợp thúc đẩy hoàn tất Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.